Để có thể đối phó với tình hình dịch bệnh COVID-19, Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch cũng đã ban hành công văn số 120.
Gửi Bộ Tài chính đề nghị Bộ Tài chính xem xét quy định miễn hai loại phí trong vòng một năm kể từ ngày 1 tháng 4 năm 2020.
Theo đó, thứ nhất là phí thẩm định cấp đổi và cấp lại giấy phép kinh doanh dịch vụ lữ hành quốc tế và dịch vụ lữ hành nội địa.
Trong đó mức phí cấp đổi là 2 triệu đồng một giấy phép, mức phí cấp lại là 1,5 triệu đồng một giấy phép.
Thứ hai là phí thẩm định cấp đổi và cấp lại thẻ hướng dẫn viên du lịch. Trong đó mức phí đối với hướng dẫn viên du lịch quốc tế và nội địa là 650.000 đồng một thẻ.
Và mức phí đối với hướng dẫn viên du lịch tại điểm là 200.000 đồng một thẻ.
Trước đó, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng đã có công văn yêu cầu các sở quản lý du lịch công bố công khai trên các phương tiện thông tin.
Về danh sách các cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch đảm bảo các điều kiện về an toàn phòng chống dịch tại địa phương.
Để khách du lịch tiếp cận sử dụng dịch vụ và triển khai các giải pháp về phòng chống dịch bệnh COVID-19.